Sáng ngày 16 tháng 11 tại Đà Nẵng, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã tổ chức lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2016, tuyên dương khen thưởng phong trào thi đua năm học.
2015-2016. Trong năm qua, ngành giáo dục của thành phố đã có nhiều phát triển đáng kể trong cả công tác dạy và học. Nhờ đó.
Trong năm 2015-2016 vừa qua, thầy và trò trên địa bàn thành phố đã gặt hái được nhiều thành công trong công tác dạy và học.
Một giải nhất, 11 giải nhì tại kỳ thi học sinh giỏi quốc gia lớp 12, xuất sắc giành giải vô địch Ngày hội Robocon quốc tế.
Tại buổi lễ, 4 tập thể vinh dự được tặng huân chương lao động hạng nhì, một huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước, tặng 2 cờ thi đua của Chính phủ do Thủ tướng Chính phủ trao tặng vì đã hoàn thành xuất sắc toàn diện nhiệm vụ công tác giáo dục thi đua dạy tốt, học tốt.